Tại trại giam Hoàng Tiến, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã diễn ra sự kiện truyền thông Ước mơ ngày trở về.
Do Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và Tổng cục Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Bộ Công an phối hợp tổ chức.
Chương trình truyền thông ước mơ ngày trở về nhằm mục đích tuyên truyền pháp luật, giáo dục phạm nhân.
Và động viên khuyến khích các nữ phạm nhân có nhiều cố gắng, luôn nỗ lực vươn lên trong lao động, cải tạo.
Để nhanh chóng được trở về với gia đình và cộng đồng, tái hòa nhập cuộc sống.
Chương trình cũng là diễn đàn để tôn vinh những hy sinh, nỗ lực của cán bộ Hội Liên hiệp Phụ nữ các cấp.
Trong quá trình hỗ trợ người mãn hạn tù tái hòa nhập cộng đồng, là cơ hội để họ chia sẻ cảm xúc, sự trải nghiệm.
Bài học thực tiễn khi tiếp cận, làm việc với các chị em đã chấp hành xong án phạt tù.
Nhân dịp này, ban tổ chức cũng đã trao nhiều phần quà cho các phạm nhân có hoàn cảnh khó khăn để họ hoàn lương, tái hòa nhập cộng đồng.